Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang là một trong những tỉnh thành nới lỏng giãn cách.
Cho phép mở cửa nhiều hoạt động dịch vụ nhằm kích thích người dân phục hồi kinh tế sản xuất.
Tuy nhiên, theo ông Dominic Vũ, Chủ tịch Liên minh các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thời điểm này vẫn còn khoảng 90% doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống đóng cửa.
Nhiều cơ sở vừa và nhỏ hoặc mới khởi nghiệp không thể quay lại thị trường.
Hàng loạt chủ cửa hàng, chủ cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống đã chuyển sang các ngành nghề khác.
Như bán rau, thịt, cá, trái cây, tạp hóa.
Bởi vậy, để doanh nghiệp phục hồi và phát triển hơn nữa.
Ông Dominic Vũ cũng bày tỏ mong muốn nhận được sự hỗ trợ của nhà nước.
Theo đó, ông Dominic Vũ, Chủ tịch Liên minh các doanh nghiệp vừa và nhỏ SME chỉ ra.
Nguyên nhân là do các doanh nghiệp đều thiếu nhân sự bởi quy định giữa các tỉnh vẫn chưa rõ ràng.
Mỗi địa phương có sự ứng xử khác nhau về phòng chống dịch.
Nên mọi người muốn về quê hay trở lại tp hcm đều lúng túng.
Quan trọng không kém là các doanh nghiệp thiếu nguồn vốn để tái khởi động việc kinh doanh.
Dù họ đã đóng cửa 4 năm tháng nay, nhưng khi vận hành trở lại.
Ngoài việc phải bỏ ra thật nhiều chi phí, trong đó riêng tiền thuê mặt bằng vẫn phải trả đầy đủ.
Trước nguyên nhân đó, ông cho biết kinh doanh dịch vụ ăn uống là một trong những ngành sử dụng lao động rất nhiều.
Nên đối với lực lượng lao động trong ngành dịch vụ bị thất nghiệp đã về quê.
Tp hcm cần tạo điều kiện thông thoáng hơn và có sự hỗ trợ thiết thực hơn để họ yên tâm quay trở lại làm việc.
Theo quan điểm của ông, một trong những yếu tố quan trọng nhất là chính sách mở cửa cần rõ ràng, nhất quán và kiên định.
Nhiều chủ doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh lo lắng khi mở nhà hàng, quán ăn.
Được một thời gian rồi lại phải đóng cửa, nghĩa là rủi ro cao, khiến họ e rè trở lại thị trường.
Từ đó ông bày tỏ quan điểm mong muốn tp hcm tạo cơ chế cho doanh nghiệp có thể hoạt động một cách thuận lợi, ổn định.
Hiện nay đã có hơn 70% người dân tp hcm đã tiêm đầy đủ hai mũi vaccine. Hơn nữa trong 4 năm tháng qua.
Người dân không được ra đường, chưa kể người dân đã hình thành thói quen mới, thích ứng an toàn với covid mười chín.
Doanh nghiệp cũng áp dụng bộ tiêu chí làm thế nào để kinh doanh an toàn.
Vì vậy, nhà nước hãy tạo điều kiện cho doanh nghiệp được hoạt động hết công suất.
Đặc biệt, tp hcm nên phát động chương trình kích cầu quy mô để người dân có cơ hội chi tiêu.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.